Theo kế hoạch, tuyến đường sắt Nhổn ga Hà Nội dài 12,5 km gồm 8,5 km trên cao và 4 km đi ngầm.
Sẽ hoàn thành từ cách đây 2 năm rưỡi.
Sau nhiều lần lỡ hẹn tiến độ, Ubnd tp Hà Nội đã phê duyệt điều chỉnh thời gian khai thác vận hành dự án này vào tháng 4 năm 2020.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy dự án đường sắt Nhổn ga Hà Nội khó có thể thực hiện được mốc thời gian điều chỉnh.
Khi khâu giải phóng mặt bằng ở nhiều đoạn vẫn chưa xong.
Hiện hệ thống cầu thang cuốn kết nối các nhà ga đường sắt trên cao với vỉa hè theo kế hoạch đã phải hoàn thành.
Nhưng do vướng mắc không giải phóng được mặt bằng, tiến độ tổng thể hệ thống nhà ga trên cao bị chậm.
Một trong ba điểm khó giải phóng mặt bằng nhất là điểm nhà ga S bốn.
Địa giới hành chính một bên là quận Bắc Từ Liêm, một bên là quận Nam Từ Liêm.
Mỗi quận vướng 20 nhà dân xây đua ra chỉ dưới hệ thống cầu thang lên xuống công trình.
Theo kế hoạch điều chỉnh, dự án sẽ vận hành chạy thử vào tháng 3 năm 2021.
Ở đoạn tuyến trên cao 8,5 km từ Nhổn đến Cầu Giấy.
Tuy nhiên, các chuyên gia giao thông cũng nghi ngờ kế hoạch này bởi không chỉ vướng giải phóng mặt bằng.
Hiện 8 nhà ga trên cao mới chỉ hoàn thành 65% khối lượng công việc.